Thưa quý vị và các bạn.
Trong bối cảnh hội nhập và toàn cầu hóa.
Bên cạnh xu thế hòa bình và hội nhập.
Vẫn tồn tại các cuộc chiến tranh với những quy mô khác nhau.
Chính vì thế, báo chí viết về chiến tranh.
Vẫn là một phần quan trọng, một bộ phận khó có thể tách rời của báo chí.
Chương trình hôm nay chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Báo chí phản ánh chiến tranh, hiện tại và tương lai.
Của tiến sĩ Bùi Thị Như Ngọc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày nay, với sự phát triển của khoa học.
Công nghệ hiện đại, báo chí phản ánh chiến tranh.
Có sự song hành, hỗ trợ, gắn kết của hàng loạt.
Các phương tiện kỹ thuật tiên tiến như máy quay phim.
Máy ảnh, điện thoại di động tích hợp camera.
Kết nối internet, có sự tương tác hỗ trợ.
Của bản thân những người tham gia hoặc chịu ảnh hưởng.
Bởi cuộc chiến tranh đó, thông qua các hình thức đa dạng.
Ví dụ như cung cấp thông tin, quay video clip.
Nhằm đưa ra bằng chứng xác thực phản ánh hiện thực cuộc chiến.
Song điều đáng nói là.
Bao trùm các tác phẩm báo chí phản ánh chiến tranh.
Là sự thể hiện những thông điệp về giá trị nhân văn và nhân đạo.
Của tình thương yêu và khát vọng hòa bình.
Luôn được đề cao trong lòng nhân loại tiến bộ.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn không ít những tác phẩm báo chí.
Phản ánh chiến tranh mang tính phiến diện một chiều.
Hoặc có hơi hướng cổ vũ châm ngòi thêm những mâu thuẫn.
Trong cuộc chiến đã gây ảnh hưởng không tốt.
Đến nhận thức và hành động của nhiều người.
Sự cạnh tranh gay gắt trong việc đem đến những thông tin.
Hấp dẫn, nóng hổi về cuộc chiến cho công chúng.
Dẫn đến tình trạng phản ánh bạo lực quá đà.
Hoặc tần suất xuất hiện của các tác phẩm báo chí.
Phản ánh chiến tranh có lúc dày đặc.
Khiến một bộ phận công chúng cảm thấy chiến tranh.
Trở thành chuyện bình thường và thờ ơ với những khó khăn.
Mất mát, khổ đau của con người trong cuộc chiến.
Hoặc bàng quan với thời cuộc.
Ở khía cạnh này, báo chí, quyền lực thứ tư.
Phản ánh chiến tranh đang đứng trước những thời cơ.
Và cả thách thức, yêu cầu ngày càng mới và khắt khe.
Đòi hỏi đội ngũ những người làm báo không chỉ cần.
Đưa thông tin chính xác thời sự sắc sảo.
Mà còn phải bảo đảm các tiêu chí yêu cầu.
Về phẩm chất đạo đức nghề nghiệp và văn hóa nghề nghiệp.
Thực tế hoạt động báo chí viết về chiến tranh.
Trên thế giới và ở Việt Nam cho thấy.
Những thông tin về cuộc chiến, về sự thắng bại.
Về những đau thương mất mát, những hy sinh.
Khổ đau của các thân phận trong chiến tranh.
Hay những đòn cân não giữa các bên đối đầu.
Trong cuộc chiến sẽ chỉ là những hiện thực.
Trần trụi và khốc liệt nếu không có.
Sự phản ánh với cái nhìn trung thực.
Khách quan và nhân đạo.
Những tác phẩm báo chí phản ánh chiến tranh.
Một cách chân thực và mang đậm khát vọng.
Nhân văn, nhân đạo, nhân bản sẽ có tác dụng.
Hơn triệu lời miêu tả, có sức tác động.
Lay động lòng người hơn ngàn vạn lời.
Cổ vũ kêu gọi hiệu triệu. Vai trò.
Và trách nhiệm, sứ mệnh nặng nề.
Cao cả của nền báo chí chân chính.
Phản ánh chiến tranh, bởi thế càng.
Trở nên quan trọng và cần thiết.
Trong đời sống xã hội.
Cũng do vậy mà cái đích tận cùng.
Của báo chí viết về chiến tranh.
Là phải truyền tải được những thông điệp.
Khát vọng hòa bình, giúp nhân loại biết.
Trân trọng và có ý thức chung sức đồng lòng.
Xây dựng, gìn giữ nền hòa bình chung.
Cũng chính từ đây có thể thấy.
Hiện tại và tương lai của báo chí.
Phản ánh chiến tranh luôn có sự nối dài.
Và học hỏi từ những bài học kinh nghiệm.
Trong lịch sử, trong quá khứ.
Là cầu nối từ quá khứ, hiện tại.
Đến tương lai.
Đồng thời góp phần phản ánh và tái hiện.
Gìn giữ các giá trị của lịch sử văn hóa nhân loại.
Góc nhìn riêng, song không kém.
Phần hấp dẫn và mang tính giá trị.
Cao về cả hình thức, các thể loại.
Phản ánh và nội dung phản ánh.
Trong dòng chảy của đời sống xã hội.
Báo chí nói chung, với vai trò là.
Quyền lực thứ tư, bên cạnh bảo đảm.
Các tiêu chí về tính khách quan và công bằng.
Vẫn phản ánh các cuộc chiến tranh.
Theo xu hướng, quan điểm và lập trường.
Chính trị nhất định.
Thế giới đã từng chứng kiến.
Truyền thông Mỹ một thời gian dài xuất hiện.
Dồn dập các bài viết mang xu hướng ủng hộ.
Cho quan điểm của nhà cầm quyền Mỹ.
Trong vấn đề châm ngòi nổ và phản ánh.
Cuộc chiến ở Afghanistan.
Ở Iraq, ủng hộ cuộc chiến.
Chống khủng bố trên phạm vi.
Và quy mô rộng lớn.
Ở nước ta, với quan niệm báo chí.
Cách mạng là một mặt trận chiến đấu.
Của cách mạng, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từng chỉ rõ, cán bộ.
Báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng.
Cây bút trang giấy là vũ khí.
Sắc bén của họ, bài báo là.
Tờ hịch cách mạng đã là.
Nhà báo, chiến sĩ cách mạng.
Bất cứ người cầm bút nào trên mặt trận.
Báo chí cách mạng phải hiểu rõ mục tiêu.
Nhiệm vụ cách mạng là gì?
Quán triệt tư tưởng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh trên cơ sở.
Kế thừa có chọn lọc và sáng tạo.
Quan điểm của chủ nghĩa Mác Lênin.
Đội ngũ những người làm báo nước ta đã vận dụng.
Sáng tạo quan điểm về bản chất của báo chí cách mạng.
Là thể hiện rõ tính chiến đấu.
Tính khoa học, tính giai cấp.
Tính chân thực khách quan.
Thông qua các hình thức, phương thức truyền tải.
Thông tin đơn giản, dễ hiểu.
Đại chúng, sinh động.
Từ đó góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ.
Tuyên truyền tập thể, cổ động tập thể.
Tổ chức và giáo dục tập thể.
Thông qua các tác phẩm báo chí phản ánh chiến tranh.
Nói đến báo chí.
Phản ánh chiến tranh. Bên cạnh.
Các cuộc chiến đang diễn ra mà báo chí nước ta.
Và báo chí thế giới đang từng ngày từng phút.
Cập nhật, truyền tải thông tin.
Không thể không nhắc đến các cuộc chiến đã qua.
Nhưng vẫn còn nguyên các giá trị.
Ý nghĩa thời sự và bài học lịch sử.
Điển hình như đối với hai cuộc chiến tranh.
Chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ ở nước ta.
Báo chí nước ta và nhiều tờ báo tiến bộ trên thế giới.
Viết về hai cuộc chiến này khắc họa.
Nhìn nhận cuộc chiến đã qua.
Dưới cái nhìn khái lược, phê bình.
Phản biện, phân tích.
Nhắc lại lịch sử.
Nhìn nhận cuộc chiến, lịch sử.
Dưới những góc nhìn mới, sâu sắc hơn.
Phong phú hơn, gợi nhắc nhân dân.
Và nhân loại yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Thêm hiểu và biết gìn.
Giữ trân trọng giá trị của hòa bình.
Những năm gần đây.
Trong bối cảnh hội nhập và toàn cầu hóa.
Sự phát triển nhanh mạnh như vũ bão.
Của khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Của mạng internet, báo chí phản ánh.
Chiến tranh có nhiều thuận lợi hơn.
So với trước đây về nhiều mặt.
Song báo chí phản ánh chiến tranh.
Trong giai đoạn hiện nay cũng gặp phải.
Không ít khó khăn, thách thức, điển hình là.
Việc kiểm chứng độ chân thực của thông tin.
Trong một thế giới của vô vàn.
Các nguồn tin đa dạng từ các kênh báo chí.
Truyền thông chính thống đến các nhà báo công dân.
Và các nguồn thông tin đa chiều khác.
Có thể khác nhau về mục đích.
Động cơ truyền tin không phải.
Lúc nào cũng dễ dàng và thuận lợi.
Sự chạy đua gay gắt, thậm chí khốc liệt.
Giữa phóng viên các cơ quan báo chí.
Để cập nhật, truyền tải tin tức chiến tranh.
Một cách thời sự và chân thực nhất.
Dẫn đến áp lực và cạnh tranh.
Về thời gian, hàm lượng, mức độ hấp dẫn.
Của thông tin, thậm chí mức độ chính xác.
Của thông tin về chiến tranh được truyền tải.
Giữa các phóng viên, các cơ quan báo chí.
Thứ ba, âm mưu diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch thông qua việc truyền tải.
Các thông tin một chiều về cuộc chiến.
Khiến các đối tượng công chúng có thể có.
Cái nhìn thiên lệch, sai lệch.
Về bản chất của vấn đề.
Từ đó có thể dẫn tới việc công chúng có những tư tưởng.
Hành động cực đoan.
Thứ tư, sự cạnh tranh giữa mảng chủ đề.
Báo chí phản ánh chiến tranh và phản ánh.
Các mảng chủ đề khác, chính trị.
Kinh tế văn hóa, khiến thông tin.
Về chiến tranh nếu không có được sự cập nhật.
Chính xác và sắc xảo, nhân văn.
Sẽ rất dễ bị chìm lấp.
Trong một biển thông tin sôi động.
Về nhiều lĩnh vực khác của đời sống xã hội hiện đại.
Trong những năm đầu thế kỷ 21.
Trước những chuyển biến sâu sắc.
Của môi trường xã hội cũng như.
Điều kiện, thói quen tác nghiệp.
Và các điều kiện về phương tiện, kỹ thuật.
Báo chí đang có sự thay đổi.
Ở nhiều bình diện, nhiều cấp độ.
Như từ mô hình báo chí đơn lập.
Đến mô hình báo chí tích hợp.
Từ báo chí thông tin đến báo chí tương tác.
Sự tồn tại, phát triển, biến đổi.
Của báo chí phản ánh chiến tranh.
Với tư cách là một phần, một bộ phận.
Của báo chí cũng không nằm ngoài.
Các xu hướng biến đổi trên.
Nhìn tới tương lai, có thể thấy một số xu hướng.
Tồn tại phát triển của báo chí phản ánh chiến tranh.
Như một là.
Bên cạnh xu hướng hòa bình là xu hướng.
Đa phần nhân loại tiến bộ đều hướng tới.
Và mong muốn đạt được.
Thì chiến tranh, mâu thuẫn, xung đột.
Giữa một số quốc gia dân tộc cộng đồng.
Nhóm người về lợi ích tư tưởng.
Ranh giới lãnh thổ.
Sẽ vẫn còn tồn tại và có thể phát triển.
Ở mức độ phức tạp.
Do đó, sự tồn tại.
Và vai trò cần thiết của báo chí phản ánh chiến tranh.
Vẫn được coi là một phần khó.
Có thể thiếu trong đời sống xã hội.
Ngày càng có sự chuyển hướng về phương thức.
Và hình thức truyền tải thông tin chiến tranh đến công chúng.
Nếu như trước kia.
Báo in chiếm vai trò lớn và phổ biến.
Với những tin tức bài viết.
Phân tích bình luận thì ngày nay.
Xu hướng tích hợp, hiện đại hóa.
Việc truyền tin thông qua các trang báo mạng điện tử.
Các kênh truyền hình có sự hỗ trợ.
Của internet, sự tương tác.
Qua các trang mạng xã hội Facebook, Twitter.
Và các kênh truyền.
Thông tin rộng rãi khác.
Hình là YouTube đang trở thành hình thức.
Phổ biến được sử dụng rộng khắp.
Trên thế giới.
Ba là mức độ cập nhật thông tin.
Của báo chí từ nơi xảy ra chiến sự.
Đến cơ quan báo chí và đến với công chúng.
Có thể được diễn ra gần như.
Hoặc thậm chí ngay đúng thời điểm.
Các sự kiện, diễn biến của cuộc chiến diễn ra.
Thông qua hình thức truyền tải.
Phản ánh tình hình chiến sự trực tiếp.
Quá trình tác nghiệp của phóng viên phản ánh chiến tranh.
Được sự hỗ trợ ngày càng đắc lực.
Của các phương tiện khoa học kỹ thuật hiện đại.
Hơn gấp nhiều lần so với trước đây.
Mức độ tương tác giữa cơ quan báo chí.
Phóng viên và bản thân những người.
Tham gia cuộc chiến cũng sẽ tiếp tục được.
Nâng lên nhờ các phương tiện kỹ thuật hiện đại.
Mạng internet và các thiết bị.
Vệ tinh giúp tăng cường cập nhật.
Truyền tải thông tin chiến tranh nhanh nhạy.
Nóng hổi chưa từng có so với trước đây.
Cùng với đó.
Là mức độ và thời gian tương tác.
Giữa báo chí với công chúng cũng ngày càng.
Trở nên nhanh chóng hơn với diện truyền tải.
Và bao phủ thông tin rộng rãi hơn.
Nhờ mạng internet khiến công chúng.
Vừa có thể tiếp nhận thông tin, vừa có thể.
Phản hồi thông tin ở bất kỳ nơi nào.
Trên thế giới.
Sáu là có sự cạnh tranh ngày càng.
Khốc liệt không chỉ giữa các cơ quan báo chí.
Mà còn giữa cơ quan báo chí với các.
Nhà báo công dân, các trang mạng xã hội.
Các kênh thông tin online.
Trong phản ánh các thông tin, các khía cạnh.
Của cuộc chiến với những góc nhìn.
Báo chí phản ánh chiến tranh.
Cần bảo đảm tính trung thực, tin cậy.
Kịp thời cùng với lập trường chính trị.
Đúng đắn để truyền tải thông tin.
Chiến tranh đến công chúng một cách cập nhật.
Phong phú mà không bị quá sa đà.
Vào phản ánh một chiều phiến diện.
Hoặc lợi dụng cuộc chiến để tạo.
Nên những cuộc xung đột bùng nổ.
Nguy hại đến hòa bình của nhân loại.
Người làm báo cần không ngừng học hỏi.
Rèn luyện, trau dồi, mở mang tri thức.
Của bản thân nhằm có kiến thức và bản lĩnh.
Tri thức vững vàng để cho.
Ra đời những tác phẩm báo chí phản ánh chiến tranh.
Vừa mang tính thời sự vừa.
Mang tính trung thực, tin cậy và.
Nhân văn. Người làm báo.
Cũng nên thông thạo ít nhất một ngoại ngữ phổ biến.
Đặc biệt là tiếng Anh, nhằm.
Dễ dàng và nhanh chóng tiếp cận khai thác.
Các nguồn thông tin từ đồng nghiệp khắp nơi.
Trên thế giới và từ mạng internet.
Đồng thời có thể độc lập tác nghiệp mà.
Không cần sự trợ giúp của phiên dịch khi.
Tác nghiệp ở vùng chiến sự.
Các cơ quan báo chí, người làm báo.
Cần nắm chắc và sử dụng hiệu quả.
Các phương tiện khoa học kỹ thuật hiện đại.
Phục vụ quá trình tác nghiệp, đồng thời.
Tận dụng tối đa ưu thế của mạng internet.
Để truyền tải, cập nhật tin tức chiến tranh.
Đến công chúng, từ đó góp phần định hướng.
Thông tin và nhận thức đúng đắn về.
Cuộc chiến cho họ.
Cần tăng cường sự hợp tác giữa nhà báo.
Và các công dân trong đời thực cũng như tăng cường.
Tính tương tác trên mạng internet.
Thông qua các trang cá nhân, trang mạng.
Xã hội nhằm thu thập, thẩm định.
Và truyền tải thông tin chiến tranh.
Một cách nhanh chóng và chính xác đến công chúng.
Tiêu chí nhân văn, nhân đạo.
Hướng đến phát triển bền vững.
Con người và môi trường.
Luôn cần được đề cao và tôn trọng.
Trong suốt quá trình báo chí phản ánh chiến tranh.
Để bảo đảm các thông tin, hình ảnh về chiến tranh.
Một mặt được cập nhật kịp thời đa dạng.
Mặt khác không mang tính phá hoại.
Hay hủy diệt con người, cộng đồng người.
Và môi trường sống bền vững của loài người.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Báo chí phản ánh chiến tranh.
Hiện tại và tương lai.
Của tiến sĩ Bùi Thị Như Ngọc.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.